Sáng 19 tháng 5, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Long đã long trọng tổ chức lễ trao huy hiệu Đảng đợt 19 tháng 5 và công bố quyết định về công tác nhân sự.
Dịp 19 tháng 5 năm nay, tỉnh Vĩnh Long có 220 đảng viên được nhận huy hiệu Đảng từ 30 đến 70 năm tuổi Đảng.
Tại buổi lễ có 53 đồng chí cao niên tuổi Đảng từ 50 đến 70 tuổi Đảng được nhận huy hiệu cao quý này.
Dịp này, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Long cũng đã công bố quyết định của Ban Chấp hành Trung ương về việc chuẩn y đối với hai đồng chí Trần Thị Kim Hoa.
Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, giữ chức Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Vĩnh Long và đồng chí Lê Đồng Khởi, Chánh Thanh tra tỉnh Vĩnh Long, giữ chức Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Vĩnh Long.